Tại Đà Nẵng đã khai mạc hội nghị quan chức cao cấp lần thứ 14 nhóm công tác của tiến trình Bali.
Về phòng chống đưa người di cư trái phép, mua bán người và tội phạm xuyên quốc gia do Việt Nam đăng cai tổ chức.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam Tô Anh Dũng khẳng định quyết tâm của chính phủ Việt Nam.
Trong việc quản lý di cư. Việt Nam lấy phòng ngừa làm yếu tố nền tảng và coi thúc đẩy di cư hợp pháp.
Là biện pháp hữu hiệu nhất để ngăn chặn di cư trái phép, trong đó đẩy mạnh quan hệ hợp tác quốc tế.
Thông qua việc tham gia tích cực vào tiến trình khu vực và thế giới, tạo sức mạnh toàn diện đẩy lùi nạn buôn bán người.
Hội nghị là sự kiện có ý nghĩa đối với Việt Nam trong hơn 17 năm là thành viên tích cực và có trách nhiệm.
Của tiến trình Bali, đồng thời đánh dấu bước phát triển mới của tiến trình Bali trong việc tăng cường sự tham gia.
Và vai trò của các nước thành viên đối với các hoạt động của tiến trình.
Qua 4 phiên thảo luận, hội nghị đã trao đổi về các nội dung quan trọng liên quan đến tăng cường kết nối.
Của tiến trình Bali với các cơ chế hợp tác khu vực và toàn cầu, thỏa thuận quốc tế về di cư hợp pháp.
An toàn và trật tự, định hướng ưu tiên hợp tác trong tương lai.